Liên quan đến vụ việc hàng trăm công nhân nghi ngộ độc thực phẩm tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký công điện số 50 cdttg ngày 15 tháng 5 năm 2021.
Hai mươi bốn của Thủ tướng Chính phủ gửi Bộ trưởng Bộ Y tế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc xử lý vụ ngộ độc thực phẩm tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Công điện nêu rõ, ngày 14 tháng 5, tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Manager Việt Nam.
Thuộc khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm.
Làm 350 người mắc phải nhập viện điều trị.
Nhằm tiếp tục đẩy mạnh, thực hiện có hiệu quả các giải pháp ngăn ngừa, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc chỉ đạo các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Tập trung cứu chữa người bị ngộ độc thực phẩm tại công ty trách nhiệm hữu hạn Single Manager Việt Nam.
Thuộc khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, kiểm tra làm rõ nguyên nhân ngộ độc và có biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo.
Tại công điện số 44 cdttg ngày ba tháng 5 năm hai nghìn.
Bộ Y tế theo chức năng, nhiệm vụ được giao, tiếp tục bám sát tình hình, chỉ đạo áp dụng các biện pháp phù hợp.
Để ngăn ngừa, xử lý ngộ độc thực phẩm và kịp thời hỗ trợ các địa phương xử.
Lý, khắc phục hậu quả ngộ độc thực phẩm trong trường hợp cần thiết.
Cũng trong chiều ngày 15 tháng 5, Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế Vĩnh Phúc.
Về việc cấp cứu điều trị kịp thời cho người bị ngộ độc thực phẩm.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đánh giá cao Sở Y tế và các bệnh viện, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Trung tâm Y tế tp Vĩnh Yên, Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt đã chủ động tổ chức cấp cứu.
Điều trị kịp thời cho nhiều người bệnh, đảm bảo tốt nhất sức khỏe, tính mạng cho người dân.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị giám đốc Sở Y tế Vĩnh Phúc tiếp tục tập trung.
Huy động các thầy thuốc giỏi, đảm bảo đủ thuốc, phương tiện cấp cứu, xử trí, cứu chữa kịp thời người bệnh.
Bên cạnh đó, các bác sĩ theo dõi chặt chẽ người bệnh nặng và có nguy cơ tăng nặng.
Sẵn sàng hội trần tuyến trên khi cần thiết, đồng thời quan tâm chăm sóc sức khỏe, động viên người bệnh và gia đình.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị Sở Y tế Vĩnh Phúc triển khai thực hiện đầy đủ.
Nghiêm túc các nội dung công việc liên quan trong công điện 44 cdttg ngày 3 tháng 5 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc ngăn ngừa xử lý ngộ độc thực phẩm.
Giám đốc Sở Y tế báo cáo kịp thời về Cục Quản lý khám chữa bệnh, diễn biến tình hình, tình trạng người bệnh.
Đang được điều trị để tổng hợp, báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế có chỉ đạo, hỗ trợ xử lý khi cần thiết.
Sáng ngày 15 tháng 5, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có buổi làm việc với lãnh đạo Sở Y tế Vĩnh Phúc.
Về việc hàng trăm công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn sinh quân Ebenezer Việt Nam.
Nhập viện nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra vào chiều ngày 14 tháng 5.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Phúc, ông Đặng Văn Hải.
Liên quan đến vụ hàng trăm công nhân tại công ty sinh quân nhập viện nghi ngộ độc.
Tính đến sáng ngày 15 tháng 5, đã có tổng cộng 414 người nhập viện.
Trong đó có 78 người đã xuất viện, còn 336 trường hợp đang nằm theo dõi điều trị tại các cơ sở y tế tỉnh.
Mặc dù số lượng bệnh nhân rất lớn, tuy nhiên theo ông Hải.
Các trường hợp nhập viện cơ bản đều có triệu chứng nhẹ, đau bụng, buồn nôn.
Cá biệt có một số trường hợp bị sốt.
Đánh giá về công tác ứng phó của Sở Y tế Vĩnh Phúc nói riêng và toàn tỉnh nói chung.
Ông Nguyễn Hùng Long, Phó Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết.
Địa phương và các đơn vị của tỉnh đã phản ứng nhanh chóng kịp thời.
Có những chỉ đạo để phân loại, sàng lọc bệnh nhân.
Tuy nhiên, lãnh đạo Cục An toàn thực phẩm cho rằng.
Công tác thông tin của Sở Y tế Vĩnh Phúc còn nhiều hạn chế, phải rút kinh nghiệm và cải thiện.
Sau buổi làm việc với lãnh đạo của Sở Y tế Vĩnh Phúc.
Đoàn Cục An toàn thực phẩm đã di chuyển đến hai bệnh viện.
Là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc và Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt.
Các cơ sở nơi tiếp nhận 363 công nhân nghi ngộ độc thực phẩm để thăm hỏi và động viên các bệnh nhân.
Đại diện các bệnh viện cho biết, hiện tại tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra tại công ty Sinh Quân đều có những chuyển biến tốt.
Dự kiến ngày 15 tháng 5 có khoảng 30 50 người xuất viện.
Sau khi được lãnh đạo Cục An toàn thực phẩm thăm hỏi.
Nhiều bệnh nhân cho biết bản thân cảm thấy sức khỏe đã ổn định.
Không còn các triệu chứng đau bụng, buồn nôn như mới nhập viện.
Và mong muốn có thể được xuất viện sớm để quay trở lại với công việc.
Sau khi đến các bệnh viện để kiểm tra tình hình các bệnh nhân.
Lãnh đạo Cục An toàn thực phẩm cũng có buổi làm việc với công ty Sinh Quân.
Và cùng đoàn kiểm tra liên ngành Vĩnh Phúc để kiểm tra, đánh giá tổng quát khu vực bếp ăn của công ty.
Trong quá trình khảo sát, đoàn kiểm tra nhận thấy khu vực bếp ăn của công ty Sinh Quân.
Còn nhiều hạn chế, chưa đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cụ thể, các khu vực bếp ăn, khu bảo quản, sơ chế, hệ thống thoát nước và hệ thống cấp nước.
Đều phải điều chỉnh, thậm chí thay thế, làm mới để đáp ứng đúng với quy định an toàn thực phẩm.
Trần tường là nó không được sạch. Quan trọng nhất là khu vực ở dưới sàn thì nó bị bong tróc, gạch vỡ rất là nhiều. Tôi lúc nãy tôi rất muốn kiểm tra một cái cống ấy, nó thoát nước như thế nào ở dưới ấy, nhưng mà không mở được. Đấy, lúc nãy có hướng mở nhưng mà tôi muốn cậy lên để xem cái cống ở dưới. Tất nhiên ở đây thì tôi cũng phải làm cái tổng vệ sinh toàn bộ. Cái thứ hai là sửa sang lại tất cả những nơi mà gặp gạch bị vỡ bong tróc là phải làm lại, phải lát lại.

và trong những cái trang nghiệp này là phải phát nước ra có nước không thể nào vào nước không thể tràn ra ngoài như thế thì nó sẽ bớt vệ sinh

thứ hai là kiểm tra tất cả các công ty thì có một số tồn tại

thứ hai là các cái hệ thống phương tiện che chắn phòng ngừa vi khuẩn côn trùng thì chưa được đảm bảo
và các cái hệ thống phương tiện che chắn phòng ngừa vi khuẩn côn trùng thì chưa được đảm bảo
và các cái hệ thống phương tiện che chắn phòng ngừa vi khuẩn côn trùng thì chưa được đảm bảo
các cái hệ thống phương tiện che chắn phòng ngừa vi khuẩn côn trùng thì chưa được đảm bảo
nhưng mà cái cái bảo thậu đã lợi của thực tiết làm một bên là iy

Thứ hai là các cái hệ thống phương tiện che chắn.
Ngừa vi khuẩn, côn trùng thì lại.
thì có đủ điều kiện nữa không
Quan đến cái bảo hộ lao động của người trực tiếp làm ở bếp đấy thì cũng có trang bị đầy đủ, nên là cái cơ sở vật chất thì về cơ bản chúng tôi cũng kiểm tra được như thế. Báo đồng chí phó trưởng. Thế thì như thế có đủ điều kiện để hoạt động không?
Theo chia sẻ từ phía lãnh đạo công ty Sinh Quân, đơn vị này đã tự nấu cho công nhân ăn.
Không thuê đơn vị ngoài, khoảng 3 năm trở lại đây và chưa từng xảy ra sự cố ngộ độc thực phẩm cho đến chiều ngày 15 tháng 5.
Trước mắt, khu vực bếp ăn tại công ty Sinh Quân đã bị dừng hoạt động để phục vụ công tác điều tra từ phía cơ quan chức năng.
Sau khi việc điều tra hoàn thành, công ty này có thể tiếp tục tự nấu ăn cho công nhân hoặc thuê đơn vị ngoài, vẫn phải đảm bảo khắc phục các vấn đề về an toàn thực phẩm.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 14 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Yên đã nhận được báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế thành phố.
Bệnh viện Hữu nghị Lạc Việt, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc về việc các công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Quân Manager Việt Nam.
Có biểu hiện bất thường với sức khỏe như nôn, đi ngoài, đau bụng.
Các bệnh nhân đã được công ty đưa vào các bệnh viện, cơ sở y tế trên địa bàn thành phố để cấp cứu.